Hà Nội tạm dừng tiêm hai lô vaccine tăng hạn sử dụng và đang xin ý kiến chuyên môn của Bộ Y tế.
Theo Giám đốc Sở Y tế Hà Nội Trần Thị Nhị Hà, sáng ngày 1 tháng 12, bà Hà xác nhận với báo.
Chí, việc Sở Y tế Hà Nội đã nhận được phản ánh của phụ huynh về hai lô vaccine Pfizer gần 3 triệu liều.
Số 124001 và 123002 tăng hạn sử dụng và quyết định tạm dừng tiêm hai lô này.
Các lô vaccine khác vẫn triển khai tiêm bình thường, bà Hà nói.
Trước ý kiến đóng góp của phụ huynh, Sở Y tế Hà Nội cũng đã lập tức tiếp thu và rà soát lại tất.
Cả các điểm tiêm, dây chuyển tiêm chủng về điều kiện cơ sở vật chất, trang thiết bị, nguồn nhân lực.
Tại quận Hà Đông, ông Trương Kỳ Phong, giám đốc trung tâm y tế quận.
Cho biết nhận được thông báo tạm dừng tiêm vaccine.
Lô số 124001 và 123002 từ Sở Y tế trong đêm qua và đã tạm dừng ngay sáng nay mùng 1 tháng 12.
Đại diện Trung tâm Y tế quận Nam Từ Liêm cũng xác nhận việc tạm dừng tiêm vaccine cho học sinh.
Cho tới khi có thông báo mới. Theo giấy chứng nhận xuất xưởng vaccine.
Lô Pfizer số 124001 và 123002 có thời hạn sử dụng ghi trên nhãn là ngày 30 tháng 11. Tuy nhiên,
Hôm 22 tháng 10, theo đề nghị của công ty.
Pfizer Việt Nam, Cục Quản lý Dược cho phép tăng hạn dùng lên 9 tháng ở điều kiện bảo quản.
Âm 90 độ C đến 60 độ C. Quyết định tăng hạn dùng này căn cứ kết luận của Hội đồng tư vấn cấp giấy đăng.
Ký lưu hành thuốc, nguyên liệu làm thuốc. Công ty Pfizer Việt Nam phải chịu trách nhiệm về chất.
Lượng đối với vaccine lưu hành trên thị trường. Hai lô này đã được Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung.
Ương phân bổ cho các địa phương vào ngày 25 tháng 11 để tiêm cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi.
Như vậy, hạn sử dụng của hai lô vaccine này được tăng lên 3 tháng so với thời hạn ghi trên nhãn.
Theo giáo sư Phan Trọng Lân, Cục trưởng Y tế Dự phòng, Bộ Y tế, vaccine Pfizer từ ngày 22 tháng 8.
Đã được Cơ quan Quản lý Dược và Thực phẩm Mỹ FDA thông qua hạn sử dụng từ 6 tháng lên 9 tháng.
Cơ quan quản lý dược châu Âu EMA cũng có động thái tương tự hôm 10 tháng 9. Như vậy.
Hai lô vaccine trên vẫn còn hạn sử dụng 3 tháng.
Giáo sư Lân cho hay.
Việc tăng hạn sử dụng của vaccine được dựa trên kết quả nghiên cứu độ ổn định theo hướng dẫn.
Đối với thuốc mới cũng như sản phẩm sinh học. Nghiên cứu được thực hiện trên các dải nhiệt độ.
Bảo quản khác nhau, kết quả cho thấy vaccine có độ ổn định.
Đảm bảo chất lượng, hạn dùng đến 9 tháng kể từ ngày sản xuất.
Việc gia hạn sử dụng này được áp dụng chung trên toàn cầu và được sử dụng cho tất cả đối tượng.
Bao gồm trẻ em từ 12 tuổi trở lên. Các lô vaccine Pfizer có hạn sử dụng 6 tháng thì tự động.
Tăng hạn dùng lên 9 tháng sau thời hạn FDA và EMA phê duyệt, giáo sư Lân nêu.
Tính đến ngày 30 tháng 11, thành phố Hà Nội đã tiêm được 143.103 mũi tiêm trên 394.043 trẻ từ 12.
Đến mười bốn tuổi đạt tỷ lệ 36,3%, 283.250 mũi tiêm trên 307.799 trẻ từ 15 đến 17 tuổi đạt 92.
Lãnh đạo Viện Vệ sinh Dịch tễ.
Bộ Y tế không nhập vaccine cận hạn dùng.
Theo lãnh đạo Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương, Bộ Y tế, việc gia hạn sử dụng thêm 3 tháng đối với hai lô vaccine Pfizer là theo tiêu chuẩn của nhà sản xuất.
Thông báo gia hạn thêm 3 tháng sử dụng đối với hai lô vaccine Pfizer khoảng 2,9 triệu liều khiến nhiều người dân.
Đặc biệt là một số phụ huynh ở Hà Nội đã bày tỏ ý kiến không đồng thuận.
Về phía Bộ Y tế, một lãnh đạo Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương Hà Nội cho biết.
Thông báo gia hạn sử dụng thêm 3 tháng đối với hai lô vaccine Pfizer, căn cứ theo.
Phê duyệt của Cơ quan Quản lý Dược và Thực phẩm Hoa Kỳ FDA, Cơ quan Quản lý Dược châu Âu EMA và không phải là điều bất thường.
Nhiều người cho rằng Bộ Y tế nhập vaccine cận đát và chậm trễ trong việc thông báo gia hạn sử dụng vaccine.
Bởi ngày 25 tháng 11, lô vaccine này mới được phân bổ cho các địa phương để tiêm chủng.
Trong khi hạn dùng trên nhãn là 30 tháng 11.
Vì điều này, vị lãnh đạo nói thêm, trên nhãn vaccine ghi hạn dùng là tháng 11 năm 2021.
Thì chúng ta phải hiểu hạn sử dụng của lô này là tháng 2 năm 2022.
Chứ bộ không nhập vaccine cận đáp.
Lãnh đạo Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương nhấn mạnh.
Cơ quan chuyên môn trên thế giới đã phê duyệt và thông qua việc gia hạn này.
Vaccine Pfizer phải được bảo quản trong điều kiện nhiệt độ âm sâu, theo khuyến cáo của nhà sản xuất.
Do đó, lô vaccine Pfizer này hay tất cả các loại vaccine khác nhập về Việt Nam.
Đều đã, đang và sẽ thực hiện bảo quản theo quy trình nghiêm ngặt.
Vị này nói thêm.
Bộ Y tế cho biết, tính đến ngày 30 tháng 11.
Đã có 37 tỉnh, thành phố đang triển khai tiêm vaccine.
Phòng covid mười chín cho trẻ từ 12 đến mười bảy tuổi là Hà Nội, Hà Nam, Ninh Bình, Bắc Giang, Bắc Ninh, Phú Thọ.
Quảng Ninh, Lai Châu, Lạng Sơn, Hà Giang, Cao Bằng, Lào Cai, Điện Biên, Quảng Bình, Thừa Thiên Huế.
Đà Nẵng, Khánh Hòa, Ninh Thuận, Bình Thuận, Thành phố Hồ Chí Minh, Bà Rịa Vũng Tàu, Đồng Nai, Tiền Giang.
Long An, Lâm Đồng, Tây Ninh, Sóc Trăng, An Giang, Bến Tre, Vĩnh Long, Đồng Tháp, Bình Dương.
Bình Phước, Kiên Giang, Cà Mau, Bạc Liêu và Hậu Giang.
Đến nay, các địa phương đã tiêm được 3.939.823 liều vaccine, trong đó có 3.193.502 liều mũi 1 và 746.321 liều mũi 2.
Tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều vaccine là 35% và tỷ lệ bao phủ đủ hai liều là 8,2% dân số từ 12 đến 17 tuổi.
Về chiến dịch tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 cho trẻ, chương trình tiêm chủng mở rộng quốc gia cho biết.
Đã hướng dẫn các địa phương tổ chức triển khai tiêm vaccine.
các địa phương đã tiêm được ba chín trăm ba mươi chín tám trăm hai mươi ba liều vaccine phòng covid mười chín cho trẻ từ mười hai mười bảy tuổi theo hình thức chiến dịch
Tại các cơ sở tiêm chủng cố định, điểm tiêm lưu động và trường học.
Với trẻ trong độ tuổi từ 12 đến 17 tuổi đang đi học sẽ được lập danh sách theo lớp và triển khai tiêm trước.
Cho nhóm tuổi học sinh phổ thông trung học, lần lượt theo khối từ lớp khối 12 đến khối 11 và khối 10.
Tiếp đến là học sinh trung học cơ sở từ lớp 9, lớp 8 và lớp 7.
Với những trẻ không đi học sẽ được điều tra và lập danh sách tại cộng đồng để đảm bảo không bỏ lỡ cơ.
Tiêm chủng cho các cháu.
Để đảm bảo an toàn tiêm chủng, rất cần sự phối hợp của các thầy cô giáo, cha mẹ.
Cha mẹ người giám hộ cần ký phiếu đồng ý tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín cho trẻ.
Đồng thời chuẩn bị tâm lý, sức khỏe tốt cho trẻ trước khi tiêm chủng.
Và phối hợp theo dõi sức khỏe của trẻ sau tiêm chủng theo hướng dẫn của cán bộ tiêm chủng.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Minh Điển, Giám đốc Bệnh viện Nhi Trung ương cho biết.
Yêu cầu hàng đầu trong tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín cho trẻ em là đảm bảo an toàn tiêm chủng.
Các cán bộ y tế được hướng dẫn khám sàng lọc trước tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín cho trẻ em.
Theo quy định của Bộ Y tế.
Các tiêu chuẩn khám sàng lọc được xây dựng cô động, cập nhật các tiêu chuẩn tiêm vaccine.
Phòng covid mười chín cho trẻ em của quốc tế với yêu cầu đảm bảo an toàn là hàng đầu.
Trên cơ sở mở rộng chỉ định tiêm chủng tối đa, tạo cơ hội thuận tiện nhất cho mọi trẻ em Việt Nam.
đều được tiếp cận với vaccine phòng covid mười chín.
Điểm nổi bật trong việc khám sàng lọc trước tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín cho trẻ em.
Là huy động sự song hành của hệ thống bệnh viện và hệ thống dự phòng.
Đảm bảo mỗi trẻ được tiêm vaccine được quản lý, theo dõi trong điều kiện an toàn nhất.
Những trẻ có bệnh bẩm sinh, bệnh mãn tính, có tình trạng dị ứng nặng.
Hoặc phát hiện được tình trạng sức khỏe bất thường khi đến tiêm tại các điểm tiêm ở cộng đồng.
Sẽ được tư vấn hướng dẫn để khám sàng lọc, để tiêm chủng và theo dõi tại các điểm tiêm chủng tại bệnh viện.
Các khuyến cáo về các phản ứng sau tiêm chủng rất cần được quan tâm trong quá trình tiêm chủng.
Các tình huống có thể xảy ra sau tiêm chủng vaccine COVID-19 ở trẻ em theo các mức độ khác nhau.
Cách xử trí, theo dõi, điều trị phù hợp nhằm đảm bảo an toàn nhất cho trẻ em sau tiêm.
Mà không ảnh hưởng đến hiệu quả của vaccine.